Bắc Vịnh Bắc Bộ bao gồm các đảo như là Cô Tô, Bạch Long Vĩ có gió mạnh dần lên cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13 khiến biển động dữ dội.
Vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi bao gồm các đảo như Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn.
Sẽ có gió mạnh tới cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của rìa phía Tây Nam hoàn lưu bão số 11, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Trong đó bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh thành từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang sẽ có mưa rào và dông. Và trong cơn dông khả năng là có gió giật tới cấp 7 đến cấp 8.
Với hướng di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc thì khoảng sáng mai, bão số 11 sẽ đi vào khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Và hoàn lưu mây phía tây của nó sẽ ảnh hưởng và gây mưa cho các tỉnh thành ở ven biển.
Cụ thể là các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định và sau đó khi mà bão tiến vào sâu hơn Vịnh Bắc Bộ.
Thì mưa ở miền Bắc sẽ gia tăng.
Từ chiều mai, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa.
Mưa to và riêng tại các khu vực như là Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Hưng Yên, Lạng Sơn.
Hay là cả thủ đô Hà Nội thì cũng sẽ có mưa to với lượng mưa dồn dập lên tới 40 60 mm.
Và ven biển thì có nơi mưa to trên 100 mm.
Khu vực Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai ảnh hưởng của hoàn lưu bão ít hơn.
Nên ngày mai có mưa nhưng mà lượng nhỏ là khoảng từ 20 đến 40 mm.
Trong khi mưa tăng và bão vào gần thì cũng từ ngày mai.
Miền Bắc cũng sẽ đón thêm một đợt khối không khí lạnh mới tăng cường.
Và cường độ của đợt gió lạnh lần này được đánh giá là mạnh nhất từ đầu mùa tới giờ.
Nó sẽ làm cho nền nhiệt ở miền Bắc ngày mai giảm khoảng từ 3 đến 4 độ.
Và mức nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh thành vùng núi phía Bắc sẽ hạ xuống là còn 24 đến 25 độ.
Còn đối với vùng đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ là 25 đến 26 độ.
Hoàn lưu phía Tây của bão số 11 cũng sẽ kết hợp với khối không khí lạnh gây mưa rông nhiều nơi ở miền Trung.
Và trong đó khu vực có mưa to sẽ là các tỉnh thành phía Bắc miền Trung.
Phần từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến là 30 50 mm.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến tận Bình Thuận thì trong ngày mai cũng có mưa nhiều nơi.
Do có mưa nhiều lại ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên nhiệt độ ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh sẽ thấp dưới mức 27 độ.
Còn phần từ Quảng Bình trở vào đến tận Bình Thuận sẽ ổn định ở mức là 29 đến 31 độ.
Sau đây là dự báo thời tiết.